Trong khi giải thể thao châu Á ASEAN 2018 đã đi được gần một nửa chặng đường với nhiều cuộc đua tranh quyết liệt.
Trên chặng đường tìm kiếm tấm huy chương danh giá cho Tổ quốc.
Thì ngay lúc này, đoàn thể thao người khuyết tật Việt Nam cũng đang hoàn tất những công việc cuối cùng.
Để chuẩn bị cho ngày xuất quân tham gia giải thể thao châu Á dành cho người khuyết tật ASEAN Paragame 2019.
Sẽ được tổ chức ngay sau khi ASEAN kết thúc.
4 năm trước, tại Incheon, Hàn Quốc, thể thao người khuyết tật Việt Nam đã giành được 29 huy chương.
Trong đó có 9 huy chương vàng xếp trong top 10 chung cuộc.
Trong lần tham dự ASEAN Paragame 3 lần này, các vận động viên tham dự đều được tuyển chọn kỹ lưỡng.
Ở một số môn chủ lực gồm bơi, điền kinh và cử tạ với lực lượng đặc biệt tinh nhuệ, đủ sức tranh chấp huy chương tầm châu lục.
Để giúp cho các vận động viên thể thao người khuyết tật Việt Nam có điều kiện chuẩn bị tốt hơn.
Trong những ngày tranh tài vào đầu tháng 10 tới.
Với sự giúp đỡ đồng hành của VK Frontier Hàn Quốc sẽ là nguồn động viên vật chất và tinh thần vô cùng quý báu.
Để các vận động viên thể thao người khuyết tật Việt Nam có thêm động lực cũng như điều kiện tập luyện.
Thi đấu đạt thành tích cao hơn nữa tại kỳ ASEAN Paragame sắp tới. Tham dự Asian Paragame thì các.

chúng ta không giao chỉ tiêu cho các vận động viên chúng ta tin rằng với những thành tích mà chúng ta đã từng đạt được ở tầm thế giới thì asean paragame lần này cũng sẽ là cuộc đua hất sức tu tị